Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu Quốc hội đã có những đánh giá về phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Đặc biệt là phần trả lời về giải pháp phòng chống xâm hại trẻ em nhận được nhiều sự quan tâm của các đại biểu Quốc hội.
Các cái giải pháp mà đưa ra về phòng chống xâm hại tình dục trẻ em thì tôi thấy là cơ bản cũng đầy đủ.
Nhưng mà chúng ta cũng nên có những biện pháp mạnh mẽ hơn ở pháp luật và tôi nghĩ là có nhiều cái biện pháp có thể quản lý được.
Tôi ví dụ như là chúng ta có thể áp dụng công nghệ thông tin đối với những người mà đã có tiền sử về cái xâm hại tình dục hay là bị tội phạm.
Tôi nghĩ rằng là không phải mình Bộ Lao động Thương binh Xã hội, mà theo như là chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp nói rằng là giải quyết vấn đề trẻ em.
Xâm hại tình dục trẻ em và vấn đề lạm dụng trẻ em và.
Là trách nhiệm của 17 ngành.
Và hôm nay cả đồng chí Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao và Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và sắp tới đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an cũng thể hiện được cái quyết tâm này.
Và tôi đánh giá rất là cao.
Thực tế hiện nay thì tôi không hài lòng lắm bởi vì các cái giải pháp đưa ra còn khá là chung chung.
Và chưa có một giải pháp nào mang tính chất căn cơ và quyết định.
Bởi vì cho dù có Ủy ban Quốc gia về trẻ em nhưng mà có tới 17 cơ quan tham gia vào cái việc.
Chống xâm hại trẻ em.
Như vậy cần một sự điều tiết rất là mạnh mẽ, quyết liệt, đồng bộ của tất cả các đơn vị, các ngành.
Từ trung ương đến địa phương để chúng ta có những biện pháp mạnh và quyết liệt để giảm thiểu cái tình trạng xâm hại trẻ em.
Và như một số đại biểu nói, các trẻ em không chỉ bị xâm hại một lần mà bị xâm hại hai lần.
Đây là cách nói bóng gió thôi.
Bởi vì sao?
Vì chúng ta đang thiếu một cái hệ thống tư pháp thân thiện mà để chuyên giải quyết cho các em.
Những đối tượng vị thành niên, đối tượng rất dễ bị tổn thương.